Đội Cảnh sát Giao thông số 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và xử phạt đối với nữ tài xế điều khiển ô tô bất ngờ quay đầu trên cầu Vĩnh Tuy, Hà Nội cuối tháng 9 vừa qua.
Theo đó, nữ tài xế vi phạm được xác định là bà Trần Ngọc Hà, 35 tuổi, trú tại phường Thành Công, Ba Đình, Hà Nội.
Cảnh sát giao thông đã cho tài xế xem lại hình ảnh và người này thì cũng đã thừa nhận hành vi vi phạm, ký vào biên bản xử phạt vì lỗi quay đầu xe trên cầu Vĩnh Tuy.
Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 9, nữ tài xế Trần Ngọc Hà điều khiển ô tô 5 chỗ biển kiểm soát 30E 21094 lưu thông hướng từ đường Minh Khai sang quận Long Biên.
Sau khi đang đi trên cầu Vĩnh Tuy thì chiếc xe quay đầu để chuyển sang làn ngược lại.
Và sau khi được đội cảnh sát giao thông số 5 tuyên truyền, nữ tài xế cũng đã nhận thức được việc quay đầu như vậy là nguy hiểm, tiềm ẩn tai nạn giao thông.